Xin chào quý vị và các bạn.
Thời tiết Bắc Bộ trong ngày mùng 2 tháng 9.
Khá thuận lợi cho các hoạt động kỷ niệm và vui chơi.
Của người dân Bắc Bộ trong ngày Quốc khánh.
Trời nắng giáo, hầu như không mưa.
Tuy nhiên vào buổi trưa chiều nhiệt độ sẽ hơi cao.
Đạt mức là 32 ba mươi năm độ.
Riêng Tây Bắc đồng bằng.
Trong đó có thủ đô Hà Nội có mức nhiệt cao hơn.
Đạt ngưỡng nắng nóng nhẹ.
Khu vực Trung Bộ từ Thanh Hóa trở vào.
Đến Thừa Thiên Huế trong vòng 24 giờ tới.
Thời tiết ở phần phía Bắc.
Cũng tương đồng như tại các tỉnh Bắc Bộ.
Phổ biến đêm không mưa, ngày nắng.
Với nhiệt độ là từ 32 đến 35 độ.
Có nơi nắng nóng.
Với nhiệt độ cao hơn.
Phía nam khu vực này chiều tối sẽ có mưa rào rải rác.
Và có nơi có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Có nhiệt độ nhẹ hơn đôi chút.
Trưa chiều phổ biến là 31 ba mươi bốn độ.
Có mưa rào và rông rải rác.
Về chiều tối, cục bộ có điểm mưa rông.
Với lượng khá.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do nằm ở rìa phía nam của giải hội tụ nhiệt đới.
Kết hợp với đời gió Tây Nam.
Có cường độ trung bình đến mạnh.
Mưa rông vẫn xảy ra nhiều nơi.
Cục bộ có điểm có mưa vừa, mưa to.
Xảy ra nhiều về thời điểm chiều tối.
Ban ngày trời còn nắng gián đoạn.
với nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng.
Là 27 ba mươi độ ở Tây Nguyên.
Và 30 ba mươi ba độ ở khu vực Nam Bộ.
Miền Đông có nơi cao hơn.
Trên Biển Đông vào chiều nay.
Vị trí tâm bão số 3.
Ở trên vùng biển phía Bắc.
Của khu vực Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 14, 15, tương đương 150 đến 183 km một giờ.
giật trên cấp 17.
Di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Tốc độ từ 10 đến 15 km một giờ.
Vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió bão, sóng biển cao.
Từ 3 đến 8 mét, biển động dữ dội.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi.
Đêm không mưa, ngày nắng.
Có nơi nắng nóng, gió nhẹ.